Trong hơn 10 ngày qua, lực lượng bảo vệ bờ biển Maroc đã giải cứu 552 người di cư đang cố gắng tìm đường đến châu Âu ở cả Đại Tây Dương và Địa Trung Hải. Đa phần những người di cư đến từ các quốc gia châu Phi cận Sahara.
Theo tuyên bố, nhiều người đã cố gắng vượt biển bằng những chiếc thuyền tạm bợ, cano, ván trượt phản lực và thậm chí là bơi.
Maroc là quốc gia trung chuyển của nhiều người di cư đang cố gắng tìm đường đến châu Âu thông qua lãnh thổ chính của Tây Ban Nha hoặc qua quần đảo Canary ở Đại Tây Dương.
Thống kê của Liên Hợp Quốc cho thấy quý 1 năm 2023 là quãng thời gian nguy hiểm nhất kể từ năm 2017 đối với những người di cư đến châu Âu qua ngả Địa Trung Hải với nhiều nạn nhân thiệt mạng.
Đầu tháng này, 11 người di cư đã thiệt mạng do chìm thuyền ở Đại Tây Dương khi họ đang cố gắng đến quần đảo Canary.